Qua. Nguồn tin ngoại giao tại Philippines vừa cho biết Myanmar đã kêu gọi Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Triệu tập một cuộc họp khẩn cấp về vấn đề người Rohingya.
Lời kêu gọi được đưa ra trong bối cảnh các cuộc đụng độ quân sự bùng phát tại bang miền Tây Rakhine.
Sau khi các tay súng tấn công các đồn biên phòng khiến 5 binh sĩ và 8 cảnh sát thiệt mạng.
Theo truyền thông nhà nước Myanmar, 17 binh sĩ đã thiệt mạng và 76 nghi can bị tiêu diệt.
Trong các cuộc đụng độ vũ trang sau đó giữa quân đội và các tay súng.
Do tình hình căng thẳng chưa có dấu hiệu hạ nhiệt, chính phủ Myanmar đã gia hạn lệnh giới nghiêm thêm 2 tháng.
Cảnh sát Indonesia vừa bắt giữ bốn đối tượng gồm ba người đàn ông và một phụ nữ.
Khi tiến hành khám xét một khu nhà tập thể ở Bekasi, thị trấn gần thủ đô Jakarta.
Và phát hiện được một quả bom chưa phát nổ.
Theo cảnh sát, những kẻ này có kế hoạch sử dụng bom để tấn công nhằm vào phủ tổng thống.
Vào khoảng thời gian giao ca giữa các nhân viên bảo vệ.
Vụ bắt giữ này là mới nhất trong đợt trấn áp an ninh trước thềm năm mới.
Và diễn ra trong bối cảnh có nhiều lo ngại về tình trạng gia tăng các đối tượng.
Có tư tưởng Hồi giáo cực đoan ủng hộ tổ chức IS tại quốc gia.
Có đa số dân theo đạo Hồi lớn nhất thế giới này.
Ngày 12 tháng 12, theo lời mời của Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi.
Tổng thống Indonesia Joko Widodo đã tới New Delhi bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước 2 ngày Ấn Độ.
Tại buổi hội đàm, Tổng thống Widodo và Thủ tướng Modi đã thảo luận cách thức tăng cường quan hệ song phương.
Và đối phó với khủng bố.
Hai nhà lãnh đạo cũng đã thảo luận về khả năng Ấn Độ đầu tư vào Indonesia.
Nhất là trong lĩnh vực dược phẩm và cơ sở hạ tầng.
Trong chuyến thăm này, cả Thủ tướng Modi và Tổng thống Indonesia có thể thúc đẩy một số biện pháp mạnh mẽ.
Đối với các sáng kiến nhằm tăng cường mối quan hệ ở cấp độ chiến lược.
Mà hai nước đã nhất trí từ 10 năm về trước.
Ngày 10 tháng 12, Hội chợ quốc tế Baza 2016 của năm nước thành viên ASEAN gồm Việt Nam, Indonesia.
Philippines, Malaysia và Thái Lan đã diễn ra tại thủ đô Mexico nhằm tăng cường quảng bá hình ảnh.
Đất nước con người trong cộng đồng ASEAN tại quốc gia Trung Mỹ này.
Tại hội chợ, các tiết mục văn nghệ, trình diễn thời trang, triển lãm ảnh, hàng thủ công mỹ nghệ.
Và các sản phẩm mang đậm bản sắc dân tộc, đặc biệt là các món ăn truyền thống của các nước thành viên ASEAN.
đã thu hút đến các nước thành viên asean
Đông đảo khách tham quan.
Thưa quý vị, năm 2017, Việt Nam sẽ là chủ nhà của kỳ họp thường niên Diễn đàn Hợp tác Kinh tế.
Châu Á Thái Bình Dương, gọi tắt là APEC hai nghìn hai mươi.
Nhân dịp này, mời quý vị và các bạn hãy cùng kết nối ASEAN tìm hiểu rõ hơn về vai trò của các quốc gia ASEAN.
Đối với APEC, đặc biệt là vai trò và đóng góp của Việt Nam, một thành viên tích cực và có trách nhiệm trong khối.
Tháng 1 năm 1989, Thủ tướng Úc Bob Hawke.
Đưa ra lời kêu gọi kiến tạo một sự hợp tác kinh tế hữu hiệu hơn cho toàn vùng châu Á và Thái Bình Dương.
Kết quả của lời kêu gọi này là hội nghị đầu tiên của APEC tổ chức tại Canberra, Úc vào tháng 10.
Hội nghị đặt dưới quyền chủ tọa của Bộ trưởng Ngoại giao Úc Gareth Evans.
Với sự tham dự của các bộ trưởng đến từ 12 quốc gia, hội nghị kết thúc với lời cam kết.
Sẽ tổ chức hội nghị hàng năm tại Singapore và Hàn Quốc.
Trong số 12 quốc gia sáng lập APEC năm ấy, có tới 6 quốc gia ASEAN là Indonesia, Thái Lan, Philippines.
Năm 1998, 3 năm sau khi chính thức trở thành thành viên ASEAN.
Việt Nam cũng chính thức trở thành thành viên của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương.
Tiến một bước quan trọng trong lộ trình hội nhập quốc tế.
Dấu mốc quan trọng của Việt Nam trong APEC chính là việc đảm nhiệm thành công vai trò Chủ tịch APEC năm 2020.
Với việc đăng cai tổ chức hội nghị cấp cao APEC lần thứ 14, Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao Kinh tế APEC lần thứ 18.
Cùng hơn 100 sự kiện, đưa ra triển vọng dài hạn về hướng tới mục tiêu hình thành.
Khu vực thương mại tự do của toàn khu vực châu Á Thái Bình Dương FTAAP.
Như vậy có thể thấy Việt Nam nói riêng và khối ASEAN nói chung có vai trò và đóng góp rất quan trọng.
Trong hoạt động và thành công chung của APEC.
Và sau 11 năm, việc Việt Nam lần thứ hai là chủ nhà của hội nghị cấp cao APEC năm 2015.
Một lần nữa khẳng định vị thế của chúng ta trong ngôi nhà chung của khu vực châu Á Thái Bình Dương.
đây cũng được coi là trọng điểm ngoại giao của việt nam trong năm hai nghìn mười bảy
Trong bối cảnh đó, hội nghị không chính thức các quan chức cấp cao APEC hai nghìn.
Vừa tổ chức tại Hà Nội là hoạt động đầu tiên khởi động các sự kiện của năm APEC hai nghìn mười chín.
Mà Việt Nam vinh dự được đăng cai tổ chức.
Với việc tập trung thảo luận các chương trình ưu tiên của Việt Nam đề ra trong năm chủ nhà APEC.
Hội nghị không chính thức các quan chức cấp cao lần này chính là cơ sở để hoàn thiện về mặt nội dung.
Cho cả năm APEC hai nghìn.
Ngày nay, APEC có trách nhiệm cùng hợp tác để giải quyết các vấn đề thách thức toàn cầu.
Đây là cơ hội để thúc đẩy và phát triển các quan hệ hợp tác của các nền kinh tế thành viên APEC.
Tôi mong rằng những gì mà chúng ta có thể đạt được trong năm APEC 2017 tới đây.
Sẽ tạo tiền đề và động lực mạnh mẽ cho sự phát triển của APEC.
Tại hội thảo lần này, tôi rất kỳ vọng vào những ý tưởng mới được đưa ra.
Để những ưu tiên trong năm APEC 2017 đã được xác định đi vào hiện thực.
Trên tinh thần tạo động lực mới, hướng tới tương lai chung như mục tiêu APEC 2017 đã đề ra.
Chúng ta kỳ vọng APEC 2017 sẽ là một bước tiến mới nữa.
Trong quá trình phát triển này.
Tập trung vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp.
Có thể nói, những ưu tiên của APEC năm 2017 như giá nguyên liệu giảm.
Thương mại toàn cầu và chính sách tiền tệ tài khóa thắt chặt.
Tăng trưởng kinh tế và thương mại giảm, cạnh tranh địa chính trị, khủng bố.
Tội phạm xuyên quốc gia, an ninh mạng, bất bình đẳng, nghèo đói, dịch bệnh và biến đổi khí hậu.
Cũng là những thách thức mà các quốc gia trong khu vực Đông Nam Á.
Cũng như khối ASEAN phải đối mặt.
Vì thế, hợp tác tốt giữa ASEAN và APEC để đối phó với những thách thức này cũng là một ưu tiên.
Chính vì vậy, việc chuẩn bị tốt nội dung cho APEC lần này được nước chủ nhà đặc biệt quan tâm.
Đến lúc này thì tôi có thể nói rằng là chúng ta đã sẵn sàng tất cả mọi việc.
Kể cả về nội dung, kể cả về tổ chức, kể cả về hậu cần.
Tất cả các mặt chúng ta đã sẵn sàng cho năm APEC 2017.
Thì phải nói rằng đây là một quá trình chuẩn bị mà chúng ta cũng đã chuẩn bị 2 năm nay.
Khi chính thức đăng cai cái năm APEC 2017 và chính phủ của chúng ta cũng đã lập ra một ban, Ủy ban Quốc gia của Việt Nam APEC 2017.
Và gồm có 5 tiểu ban và cả 5 tiểu ban bao gồm tiểu ban nội dung, tiểu ban vật chất hậu cần.
Tiểu ban an ninh y tế, tiểu ban văn hóa, thông tin tuyên truyền.
Tất cả là chúng ta tiểu ban lễ tân, tất cả 5 tiểu ban này cùng với Ủy ban quốc gia.
Và Ban thư ký APEC quốc gia của Việt Nam đã sẵn sàng chuẩn bị tất cả các mặt.
Và tại cái hội nghị cấp cao APEC lần thứ 24 tại Peru vừa rồi.
Thì Chủ tịch nước ta cũng đã chính thức là nhận cái chức đăng cai cái năm APEC 2017.
Và như vậy cái công tác chuẩn bị của chúng ta đã sẵn sàng.
Tập trung vào thảo luận các hướng ưu tiên của APEC hai nghìn hai mươi.
Chính là động lực để các nền kinh tế thành viên APEC cùng nhau xây dựng tầm nhìn cho APEC những năm tiếp theo.
Chính vì thế, các quan chức APEC đã đánh giá rất cao công tác chuẩn bị của nước chủ nhà Việt Nam.
Đặc biệt là chủ đề tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai.
Tại hội thảo lần này, tôi thấy có rất nhiều ý tưởng hay cho việc thúc đẩy hợp tác phát triển kinh tế.
Thương mại và đầu tư trong các nền kinh tế thành viên APEC.
Tôi thực sự đánh giá cao vai trò các quốc gia ASEAN trong ngôi nhà chung APEC.
Đặc biệt là tin tưởng vào thành công của hội nghị cấp cao APEC 2017.
Mà Việt Nam, một quốc gia có trách nhiệm trong khu vực Đông Nam Á và thế giới tổ chức.
Tôi nghĩ những hướng ưu tiên tại hội thảo lần này rất quan trọng.
Vấn đề đầu tiên là việc đầu tư quan tâm tới con người.
Vì như thế cho phép mọi người dân đều có cơ hội bình đẳng như nhau trong việc tiếp cận các nguồn thông tin.
Vấn đề thứ hai là việc thúc đẩy phát triển kinh tế thương mại và đầu tư.
Như vậy là với việc định hướng các chính sách rõ ràng thì sẽ đáp ứng được nhu cầu của người dân và doanh nghiệp trong thời đại công nghệ thông tin.
Và chúng tôi cũng đánh giá cao Việt Nam đặt hướng ưu tiên trọng tâm vào vấn đề an ninh lương thực.
Việc 6 thành viên trong ASEAN, trong đó có Việt Nam tham gia APEC và tăng cường hợp tác với các nền kinh tế thành viên.
Cũng như cộng đồng doanh nghiệp trong khu vực, mang lại nhiều lợi ích thiết thực cho doanh nghiệp và người dân ASEAN nói chung và Việt Nam nói riêng.
Trước hết, chất lượng cuộc sống vật chất và tinh thần của người dân có điều kiện được cải thiện và nâng cao.
Sự gắn kết kinh tế thương mại sâu rộng giữa các nền kinh tế thành viên tạo điều kiện cho người dân có thêm nhiều lựa chọn về việc làm, hàng hóa, dịch vụ, y tế và chăm sóc sức khỏe cộng đồng, du lịch với chất lượng và giá cả tốt hơn.
Hợp tác APEC mở ra nhiều cơ hội to lớn cho các doanh nghiệp trong khối ASEAN, đặc biệt là ở Việt Nam, nhất là các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Trong tiếp cận thị trường rộng lớn của các nền kinh tế thành viên, được hưởng môi trường đầu tư kinh doanh và điều kiện đi lại thuận lợi hơn, tìm kiếm các nhà đầu tư chiến lược, tiếp cận công nghệ và trình độ quản lý tiên tiến của các tập đoàn hàng đầu thế giới.
Các doanh nghiệp của Việt Nam chúng ta hôm nay chúng tôi cũng thấy là tham dự rất đông đủ, rất nhiều, rất đa dạng.
Và chính vì vậy mà cũng muốn là tranh thủ tạo được cái hoạt động chung của APEC này, mà khi tạo được môi trường thuận lợi nhất cho doanh nghiệp thì cũng là tạo cho môi trường thuận lợi cho doanh nghiệp của Việt Nam của chúng ta trong quá trình tái cơ cấu, đổi mới mô hình tăng trưởng và phát triển các doanh nghiệp, nhất là các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Thì tôi nghĩ rằng là đây là cái lợi ích rất sát sườn với các doanh nghiệp.
APEC có 21 thành viên, chiếm khoảng 52% diện tích lãnh thổ, 59% dân số, 70% nguồn tài nguyên thiên nhiên trên thế giới và đóng góp khoảng 57% GDP toàn cầu và hơn 50% thương mại thế giới.
Trong đó, ASEAN mà Việt Nam và 6 quốc gia khác trong APEC cũng là thành viên năng động và có vai trò quan trọng trong nỗ lực vì một quan hệ đối tác châu Á-Thái Bình Dương bền vững và bao trùm trong thế kỷ 21.
Một quan hệ đối tác thiết thực vì hòa bình, ổn định, hợp tác và thịnh vượng ở khu vực và trên thế giới.
Việt Nam vinh dự là nền kinh tế chủ nhà năm APEC 2017 với thế và lực sau hơn 30 năm đổi mới. Đây là lúc Việt Nam có thể đóng góp thiết thực hơn nữa cho APEC và mang lại những lợi ích thực chất cho doanh nghiệp và người dân trong khu vực.
Với việc tăng cường quan hệ hợp tác kinh tế và xây dựng nhiều hiệp định thương mại tự do với hầu hết các nền kinh tế thành viên là một minh chứng sinh động cho cam kết của Việt Nam đối với APEC cũng như là khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Trong phần điểm đến tuần này, mời quý vị và các bạn đến với đất nước Philippines để thưởng thức vẻ đẹp huyền bí của ngọn đồi có cái tên rất đỗi ngọt ngào, ngọn đồi sô-cô-la.
Ngọn đồi sô cô la ở nơi đây là một trong những địa điểm hấp dẫn khách du lịch Philippines và độc đáo bậc nhất trên thế giới.
Đồi sô cô la được xem như một món quà từ tạo hóa mà Thượng Đế đã ban tặng cho đất nước xinh đẹp này.
Nằm thuộc địa phận tỉnh Bohol, Philippines, khu đồi Sô cô la có tới gần 2.000 ngọn đồi.
Với kích thước tương tự nhau, trông như những chiếc nón úp xuống bề mặt thảo nguyên.
Mỗi cái nón có chiều cao trung bình từ 30 đến 50 mét, trải rộng trên diện tích 50 km vuông.
Và điều kỳ lạ là màu sắc của tất cả các ngọn đồi ở đây vào tất cả các mùa đều giống hệt nhau, đổi màu như theo các tháng trong năm.
Đứng từ xa nhìn lại ngọn đồi có một vẻ đẹp kỳ ảo, mộng mơ.
Hơn 1.000 ngọn đồi nơi đây được bao bọc bởi một thảm cỏ xanh rờn, nhìn hệt như cả nghìn tấm thảm xanh.
Khoe sắc mượt mà vào mùa xuân.
Tuy nhiên, vào mùa khô, khi cây lá héo đi, toàn bộ các ngọn đồi sẽ được bao phủ bởi một màu nâu vàng nhạt.
Và dần dần chuyển sang một màu sô cô la đặc trưng.
Cho đến tới cuối mùa khô, một không gian rộng 50 km vuông này sẽ có một màu sô cô la đặc trưng.
Đây cũng chính là lý do tạo nên tên gọi của những ngọn đồi này.
Có rất nhiều giai thoại bí ẩn và lãng mạn về ngọn đồi sô cô la.
Một truyền thuyết đẹp kể rằng có người khổng lồ đem lòng yêu một cô gái xinh đẹp.
Và khi cô gái qua đời, anh không nguôi nhớ thương, những giọt nước mắt của người khổng lồ khô đi tạo thành đồi chocolate.
Tuy nhiên, theo sự khảo sát của các nhà khoa học.
Những ngọn đồi sô cô la thực chất được tạo thành do sự phong hóa của đá vôi.
Hay còn có giả thuyết những ngọn đồi sô cô la này trước đây chính là vị trí của một đại dương cổ.
Nguồn gốc của những ngọn đồi sô cô la này luôn luôn là một bí ẩn không có lời giải đáp.
Hầu hết các giả thiết đưa ra đều mang màu sắc của huyền thoại và pha chút lãng mạn hấp dẫn.
Để thôi thúc sự tìm tòi, khám phá của con người.
Khung cảnh tuyệt đẹp của ngọn đồi sô cô la ngọt ngào đã khép lại chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.